Sau 2 năm rớt giá thê thảm, hiện nay giá cá sấu tại Đồng Nai bắt đầu tăng trở lại.
Tuy nhiên, nhiều người nuôi vẫn hết sức lo lắng khi đầu ra của loài vật nuôi hoang dã này.
Vẫn hoàn toàn phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc, một thị trường hết sức bấp bênh.
Thời điểm này, trại cá sấu Hữu Tâm của ông Nguyễn Văn Vịnh đã có nhiều con nặng tới 2 tạ.
Và có đến gần 2.000 con chuẩn bị xuất bán.
Tuy nhiên thấy giá cá sấu đang tăng dần qua từng tuần.
Ông Vịnh cố neo lại trở giá để bù khoản lỗ do 2 năm trước giá cá xuống thấp.
họ đến họ làm giày ra rồi ví bóp bùng các thứ

Huyện Định Quán là địa phương có đàn cá sấu lớn nhất của tỉnh Đồng Nai với khoảng 110.000 con.
Từ đầu năm 2018 đến nay, giá cá sấu có tăng cao hơn.
Theo lực lượng kiểm lâm Đồng Nai, do giá cá sấu tăng cao nên nhiều hộ dân địa phương đang đổ xô đăng ký trại nuôi mới.
Do đó, việc quản lý đối với loại vật nuôi có điều kiện này được các ngành chức năng tăng cường. Về cái công tác quản lý đối với các trại nuôi thì đối với lực lượng kiểm lâm thì phải nói quản lý hết sức chặt chẽ từ cái khâu cấp giấy chứng nhận trại nuôi.
Chứng nhận và kiểm tra chuồng trại thì hàng năm cái lực lượng kiểm lâm địa bàn thường xuyên.
Các chủ trại ký cam kết về bảo đảm cái an toàn trại nuôi, không để cá sấu sống ra ngoài tự nhiên.
Sự lo lắng của người nuôi ngày càng tăng thêm.
Khi giá cá sấu vừa tăng lên thì nhiều trang trại nuôi lại bắt đầu tăng đàn trở lại.
Và việc chăn nuôi không được kiểm soát sẽ dẫn đến tình trạng nguồn cung vượt cầu.
Và người chịu thiệt nhất vẫn chính là những người nuôi.